Nông dân trồng củ đậu ở huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đang đứng ngồi không yên.
Khi củ đậu gần đến ngày thu hoạch, giá xuống thấp, thương lái chỉ mua cầm chừng.
Trong khi đó, lũ bên ngoài đang lên nhanh, đe dọa nhiều diện tích trồng của bà con.
Ruộng củ đậu còn hơn 10 ngày nữa mới thu hoạch nhưng chủ ruộng đã phải nhổ ép chạy lũ.
Do thu hoạch trước ngày nên củ đậu chưa nở to, năng suất chỉ đạt khoảng 40.
Nông dân cho biết giá bán hiện tại chỉ 1.300 đồng một kg, bằng 50% giá củ đậu loại một ngoài thị trường.
Chủ ruộng cầm chắc thua lỗ 70 80 triệu đồng một hectare.
Theo thống kê của phòng nông nghiệp huyện, khu vực này còn khoảng 10 hectare củ đậu của 14 hộ dân chưa thu hoạch.
Một số diện tích được thương lái thu mua có thể gỡ gạc lại một phần vốn.
Các diện tích còn lại phải nằm trên ruộng vừa lo sợ lũ vừa chờ trực thương lái.